Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, hôm nay Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang.
Và 8 bị cáo khác trong vụ việc thiếu trách nhiệm gây thất thoát hơn 3,8 triệu đô la Mỹ mua nguyên liệu thuốc để phòng chống dịch cúm Ah5N1.
Xảy ra tại Bộ Y tế và Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long. Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 5 ngày.
Trong số các bị cáo của vụ án này, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang, Dương Huy Liệu, cựu vụ trưởng vụ kế hoạch tài chính Bộ Y tế.
Nguyễn Việt Hùng, cựu Cục Phó Cục Quản lý Dược Bộ Y tế cùng hai bị cáo khác bị Viện Kiểm sát Nhân dân truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Lương Văn Hóa, cựu tổng giám đốc công ty Dược Cửu Long.
Nguyễn Thanh Tòng, cựu phó tổng giám đốc công ty Dược Cửu Long và hai cựu cán bộ công ty Dược Cửu Long bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Viện Kiểm sát Nhân dân xác định các bị cáo thuộc Bộ Y tế được giao nhiệm vụ ký kết hợp đồng, theo dõi việc thực hiện, thanh quyết toán hợp đồng.
Và định kỳ kiểm tra đánh giá việc mua bán nguyên liệu sản xuất thuốc giữa công ty Dược Cửu Long và nhà cung cấp.
Song các bị cáo trong vụ án đã thiếu trách nhiệm, thực hiện không đúng, không đầy đủ chức trách nhiệm vụ được giao, không xem xét đánh giá việc thực hiện điều kiện đàm phán.
Giá mua nguyên liệu, không kiểm tra báo cáo tài chính, chứng từ thanh toán.
Việc này dẫn đến hậu quả là không phát hiện công ty Dược Cửu Long được giảm giá và giữ lại số tiền hơn 3,8 triệu đô la Mỹ, tương đương hơn 61 tỷ đồng để sử dụng, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Một xe tải chở nhiều kiện hàng không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ vừa bị lực lượng phối hợp với công an thành phố Đà Nẵng phát hiện.
Cụ thể, tại km số 15 đường tránh Nam Hải Vân, tổ công tác đã dừng và kiểm tra xe ô tô tải do ông Trần Hữu Duyên, chú tỉnh Tiền Giang điều khiển.
Phát hiện trên xe có 187 bao hàng hóa gồm giày dép, quần áo, linh kiện điện tử, đồ gia dụng các.
Các loại có in chữ và mang nhãn hiệu nước ngoài.
Qua làm việc, ông Duyên khai nhận vận chuyển số hàng trên từ một người không rõ lai lịch từ Bình Dương ra Hà Nội giao cho một công ty thương mại điện tử.
Toàn bộ số hàng hóa nêu trên đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vào rạng sáng ngày hôm qua, đội tuần tra của đồn biên phòng Thổ Châu, Bộ đội biên phòng Kiên Giang.
Trong lúc làm nhiệm vụ đã phát hiện hai phương tiện vận chuyển hơn 60.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm đội tuần tra kiểm tra trên hai phương tiện có 7 người, tất cả quê Kiên Giang, thuyền trưởng cùng các thuyền viên không xuất trình được bất kỳ một loại giấy tờ nào chứng minh nguồn gốc xuất xứ số dầu nêu trên.
Hiện tổ công tác đang tạm giữ 7 đối tượng, hai phương tiện cùng nhiều vật chứng có liên quan để điều tra xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Đồng Nai vừa bắt hai phương tiện khai thác và vận chuyển cát trái phép trên tuyến sông Đồng Nai.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng cảnh sát môi trường phát hiện một ghe gỗ đang tiến hành hút cát dưới lòng sông bơm lên một thuyền do ông Nguyễn Hùng Thanh, 50 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai điều khiển.
Trong khoang thuyền chứa khoảng 20 mét khối cát lẫn nước tại khu vực Cù Lao 3C.
Khi bị phát hiện, các đối tượng trên ghe bơm hút cát đã điều khiển phương tiện bỏ chạy về hướng phường Long Bình, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, rồi rẽ vào hướng nhánh rạch nhỏ, lợi dụng đêm tối, địa hình sông rạch phức tạp và nhảy xuống sông tẩu thoát.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện Krông Năng vừa điều tra làm rõ bắt giữ một đối tượng chuyên lừa ủng hộ.
Tiền công đức cho các nhà chùa để chiếm đoạt tài sản. Đây là thủ đoạn lừa đảo mới xuất hiện tại Đắk Lắk mà mọi người cần nêu cao cảnh giác.
Trước đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk nhận được tin báo của tu sĩ Thích Quảng Nhẫn ở chùa Kim Quang, xã Phú Xuân, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk về việc bị kẻ gian lừa đảo chiếm đoạt tài sản.